Hơn 5,4 tỷ đồng. Một đường dây tổ chức hoạt động tín dụng đen với số tiền lên đến gần chục tỷ đồng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phát hiện triệt phá.
Kiểm tra hành chính phòng nghỉ số 1, nhà nghỉ Hồng Gấm thuộc thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Minh Hiếu và Đỗ Duy Bảy.
Đang sử dụng một phần mềm chạy trên môi trường mạng internet quản lý hoạt động cho vay tiền.
Cùng nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay tín dụng đen.
Thời điểm kiểm tra, trên phần mềm máy tính các đối tượng đang hoạt động có danh sách cho hơn 500 lượt người vay tiền.
Tổng số tiền gốc cho vay là hơn 7 tỷ đồng, số tiền thu về là gần 10 tỷ đồng, tiền thu lời bắt chính trên 2 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận nhóm đã thuê phòng ở tại nhà nghỉ để hoạt động điều hành đường dây.
Nguyễn Văn Thiệu là người làm chủ có tiền cho vay. Thiệu thuê và trả lương cho Hiếu và Bảy.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng trên đã cho vay với lãi suất từ 300 đến 360% một năm.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vừa kiểm tra phát hiện 36 đối tượng tụ tập sử dụng ma túy tại hai quán karaoke trên địa bàn.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Dubai tại Tam Kỳ, Kim Thành.
Tổ công tác của công an huyện Kim Thành phát hiện có 17 khách đang sử dụng dịch vụ tại ba phòng hát.
Tiếp đó, tổ công tác tiếp tục phát hiện tại quán karaoke Luxury tại Liên Hòa, Kim Thành có.
mươi chín khách nghi vấn sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều đĩa xứ và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Các đối tượng bị phát hiện trong độ tuổi từ 16 đến 35, đến từ nhiều địa phương khác nhau, chủ yếu là Hải Phòng.
Kiểm tra nhanh, trong số 36 đối tượng bị bắt giữ có 27 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Kim Thành đã tiến hành lập biên bản xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Nhậu say rồi chém cha vợ bị thương.
Đối tượng Sơn Sô Chiết, trú tại xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào ngày 24 tháng 5 năm 2020, sau khi nhậu, Chiết đến tròi của cha vợ là ông Sơn Hoàng.
Tuổi trú cùng địa phương để tìm vợ là chị Sơn Thị Mỹ Hạnh và các con.
Do chị Hạnh không theo về nên Chiết đã chửi bới ông Hoàng.
Và khi ông Hoàng mở cửa ra thì Chiết đã dùng dao mang theo sẵn chém trúng tay và lưng khiến ông Hoàng bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ là những lời chia sẻ chưa đúng trên mạng xã hội hay đơn giản hơn là việc đuổi nhau.
Cũng khiến cho những thanh thiếu niên manh động kêu gọi bạn bè chuẩn bị hung khí có tính sát thương cao để đến gặp đối phương giải quyết mâu thuẫn.
Những vụ việc vừa qua xảy ra trên địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động.
Về sự thiếu bình tĩnh, mất kiểm soát, bất chấp hậu quả ở một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Đây là số hung khí gồm 4 cây kiếm nhật, 2 dao phóng lợn được nhóm 20 thanh niên cùng trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng chuẩn bị.
Mang đến một quán ăn nơi hai thanh niên khác đang làm việc để xử lý mâu thuẫn.
Hậu quả vụ hỗn chiến đã khiến anh Nguyễn Quốc Khánh trú tại quận Hải Châu bị thương, rất may không ảnh hưởng tới tính mạng nhờ được cấp cứu kịp thời.
Lúc đó em chạy dí Khánh vào bếp, sau đó em chém một cái chấn dập xuống cho chúng tay và ngực, sau đó em chém thêm một cái nữa thì Khánh có cầm một cái thao thiết để đỡ.
Sau đó em chém cái thứ ba thì Khánh vẫn cầm cái thao đi đỡ. Thứ tư thì em chém xong em chạy.
Còn đây lại là số hung khí mà một nhóm thanh niên khác trú ở các địa phương lân cận của quận Cẩm Lệ đã tập hợp được chỉ trong một thời gian ngắn để đi giải quyết mâu thuẫn cho Huỳnh Khánh Linh, 19 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu ở khu vực cầu vượt Hòa Cầm.
Không chỉ có dao kiếm mà nhóm này còn chuẩn bị cả bom xăng để trả thù. Rất may vụ việc đã nhanh chóng được công an quận Cẩm Lệ phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Tối nay em có hẹn Nguyễn Cường 12 giờ để đánh nhau ở tại cầu vượt Hội Cầm. Thì vũ khí thì em mua ở trên shop quẹo Stone trên Facebook. Còn bom xăng đi thì tụi em học cách làm trên mạng.
Hai nhóm thanh thiếu niên khác nhau nhưng đều có chung điểm là xuất phát từ những mâu thuẫn hiềm khích trên mạng xã hội không được giải quyết sớm.
Với bản tính hung hăng, bốc đồng của tuổi trẻ, số thanh thiếu niên nói trên đã không kiềm chế mà còn lôi kéo bạn bè cùng tham gia.
Phần lớn cái chuỗi thời gian các em dùng để ngủ và chơi game hoặc là tụ tập với các bạn bè để uống cà phê tán gẫu, và thông qua cái việc uống cà phê tán gẫu này thì rất nhiều cái ý tưởng về cái hoạt động vi phạm phát sinh từ cái việc này.
Liên quan đến hai vụ việc, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố gần 30 bị can về hành vi cố ý gây thương tích.
Việc nhanh chóng làm rõ và kịp thời.
Ngăn chặn hành vi của số thanh thiếu niên nói trên đã góp phần hạn chế được những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Đây tiếp tục là bài học để các bậc cha mẹ và toàn xã hội cùng quan tâm hơn đến con em mình, không để các em sa ngã, vi phạm pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Châu Phon, còn gọi là Pin Phon, sinh năm 1975.
Và đối tượng Châu Rết, còn gọi là Sony, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải, còn gọi là Hải Miên, sinh năm 1973, về tội cướp giật tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy.
Báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.